Ở thời điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay, ngay cả những người bi quan nhất cũng khó tưởng tượng rằng.
Gần hết tháng 9, Việt Nam đã vượt 700.000 ca Covid-19.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh, đợt dịch mới này ghi nhận 366.539 ca.
Đến nay, thành phố đang làm tất cả để chuẩn bị cho ngày mở cửa trở lại trạng thái bình thường mới từ ngày 1 tháng 10.
Hãy cùng nhìn lại 4 tháng chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 25 tháng 6, dịch bắt đầu bùng phát tại thành phố Hồ Chí Minh từ điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng, đường Nguyễn Văn Công, quận Gò Vấp.
Ngày 31 tháng 5, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15.
Riêng quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc quận 12 thực hiện chỉ thị 16.
Cuối tháng 7 và sang tháng 8, số ca Covid 19 tăng dần.
Ngày 24 tháng 7, cả nước đã ghi nhận xấp xỉ.
8.000 ca một ngày. Riêng thành phố Hồ Chí Minh lên tới 5.400 ca, gây áp lực cực kỳ lớn lên hệ thống y tế.
Khu cách ly trở nên quá chật, nguy cơ lây nhiễm chéo rất cao.
Có những ngày, chỉ một khu cách ly tập trung đã ghi nhận hàng trăm ca dương tính.
Thành phố Hồ Chí Minh gần như phải chạy đua thành lập bệnh viện dã chiến, trung tâm hồi sức.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có đến 93 cơ sở tiếp nhận bệnh nhân Covid-19 với tổng số gần 65.000 giường bệnh.
Từ giờ ngày 23 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh quyết liệt thực hiện nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Lực lượng công an, quân đội, y bác sĩ, học sinh y khoa từ khắp nơi được điều động chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Để siết chặt thực hiện giãn cách xã hội, hỗ trợ nhu yếu phẩm cho nhân dân.
Và xây dựng vận hành các trạm y tế lưu động, hỗ trợ các bệnh viện điều trị COVID-19.
Từ ngày 21 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu tiêm phủ vaccine.
Trong bối cảnh dịch bệnh căng thẳng, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương được Chính phủ, Bộ Y tế ưu tiên phân bổ vaccine nhiều nhất.
Để từng bước mở cửa, thẻ xanh chính là từ khóa được nhắc đến khá nhiều trong thời gian gần đây.
Thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng 11 chiến lược cho thời kỳ bình thường mới.
Trong đó có chiến lược về y tế, an sinh xã hội, sản xuất kinh doanh.
Bốn tháng vừa qua là 4 tháng nhiều cảm xúc.
Ở đỉnh dịch, có những ngày ghi nhận 340 ca tử vong, nhiều ngày liên tục ghi nhận hàng ngàn ca mắc mới.
Thành phố Hồ Chí Minh có trên 1.500 trẻ em mồ côi sau dịch.
Nhiều người mất việc làm, mất kế mưu sinh.
Bị ảnh hưởng tâm lý do giãn cách xã hội kéo dài.
Nhiều thời điểm, thành phố vốn sôi động nhất nước.
Nhưng người dân thiếu thực phẩm vì đứt gãy chuỗi cung ứng.
Thành phố đang làm tất cả để chuẩn bị chú đáo, an toàn nhất cho ngày mở cửa.
Thực hiện trạng thái bình thường mới từ.